Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm 2018.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì hội nghị.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá trong năm 2017, Ban Tuyên giáo Trung ương đã hoàn thành tốt nhiều nhiệm vụ được giao.
Với vai trò là lực lượng tham mưu ở tuyến cuối trên mặt trận tư tưởng của Đảng.
Mà trực tiếp thường xuyên là với Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban Tuyên giáo Trung ương đã chủ động tích cực triển khai có chất lượng tốt các đề án được Bộ Chính trị giao.
Trong thực hiện nhiệm vụ, ban có sự chủ động, đón đầu, lề lối làm việc được đổi mới, nâng cao chất lượng.
Từng bước khắc phục những hạn chế từng tồn tại.
Đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, năm 2018 có vị trí vai trò đặc biệt quan trọng, là năm bản lề thực hiện các nhiệm vụ đã được Đại hội Đảng lần thứ 12 xác định.
Theo đó, công tác tuyên giáo.
Phải tiếp tục bám sát thực tiễn, chủ động tham mưu, tạo sự nhất trí cao trong Đảng, đồng thuận trong xã hội.
Góp phần giữ vững an ninh tư tưởng, làm nhân tố quan trọng để có môi trường ổn định hòa bình cho đất nước.
Bám sát thực tiễn, dự báo tình hình trong nước và quốc tế.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ động cung cấp thông tin tuyên truyền, định hướng dư luận xã hội trên các lĩnh vực chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ quốc gia và độc lập dân tộc.
Nắm bắt tư tưởng chính trị, dư luận xã hội đối với các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.